Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 6 có tên quốc tế là Naki, dự kiến đổ bộ vào đất liền miền Trung và Nam Trung Bộ nước ta trong đêm mai ngày 10 tháng 11 và có khả năng cao gây mưa lũ lớn.
Hôm nay, từ trung ương đến địa phương, công tác ứng phó với bão số 6 đã được triển khai khẩn cấp.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có công điện số 1512 nêu rõ bão số 6 là cơn bão mạnh có sức gió cấp 12, giật cấp 15 và còn mạnh lên.
Yêu cầu Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành địa phương theo dõi chặt chẽ, chủ động chỉ đạo, triển khai ứng phó cả trên biển và đất liền.
Thực hiện công điện của Thủ tướng, trong ngày hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn.
Ra công điện khẩn gửi các địa phương chịu ảnh hưởng, đồng thời thành lập hai đoàn công tác do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Và Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường làm trưởng đoàn đi kiểm tra và chỉ đạo ứng phó bão số 6 tại Bình Định và Quảng Ngãi.
Bộ Ngoại giao đã có công hàm đề nghị một số nước, vùng lãnh thổ tạo điều kiện thuận lợi cho tàu thuyền Việt Nam được tránh trú và hỗ trợ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng thông báo và kiểm đếm tàu thuyền hoạt động trên biển.
Các bộ Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công an đã ra công điện chỉ đạo và huy động hơn 250.000 cán bộ chiến sĩ, 2.300 phương tiện ứng trực.
Các tỉnh Quảng Ngãi, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận đã lên kế hoạch di dân tại các khu vực nguy hiểm.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Bình Định, Ninh Thuận đã cấm biển từ ngày 7 đến ngày 8 tháng 11. Phú Yên, Khánh Hòa cấm biển ngày 9 đến mùng 10 tháng 11.
Các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa cũng đã có kế hoạch cho học sinh nghỉ học.